Thực hiện ngay. Tiếp tục với một số tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Công an tp Quảng Ngãi vừa bắt giữ một đối tượng tàng trữ ma túy và vũ khí quân dụng trái phép.
Điều đáng nói là quá trình phát hiện thu giữ trong khẩu súng quân dụng của đối tượng có 12 viên đạn và một viên đã lên nòng.
Đối tượng bị bắt giữ là Lê Ngọc Hoài Sơn, trú tại tổ 4, phường Nghĩa Lộ, thành phố Quảng Ngãi.
Trước đó vào chiều ngày 9 tháng 3, Công an tp Quảng Ngãi đã bắt quả tang đối tượng Sơn đang tàng trữ hai tép ma túy dạng đá.
Qua khám xét nơi ở của đối tượng, công an tp Quảng Ngãi đã phát hiện thu giữ một khẩu súng quân dụng AR-15 và 12 viên đạn.
Trong đó có một viên đã lên nòng, một vỏ đạn đã sử dụng.
Ngoài ra, lực lượng công an thành phố Quảng Ngãi còn phát hiện thu giữ một con dao và một nòng súng.
Tại đoạn đường liên xã thuộc địa phận thôn 5 xã Ia Khan, huyện Ea Leo, tỉnh Đắk Lắk.
Đội chống buôn lậu phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Đắk Lắk đã phát hiện một vụ vận chuyển.
Trái phép gỗ hương quý hiếm.
Kiểm tra xe container do tài xế Huỳnh Quốc Oai, chú tại huyện Lắc, tỉnh Đắk Lắc điều khiển.
Lực lượng chức năng phát hiện trên xe chở gần 3,8 mét khối gỗ hương và gần 2,2 mét khối gỗ xoài rừng.
Tài xế Oai khai nhận là chở thuê cho Bùi Minh Hữu, trú tại thành phố Buôn Ma Thuột.
Quá trình làm việc, Hữu khai nhận toàn bộ số cây gỗ trên đã được khai thác trên đất nông nghiệp.
Tại thôn 5 xã Ia Khan, huyện Ea Leo do ông Lưu Xuân Dương làm chủ hộ.
Tuy nhiên, qua quá trình xác minh thì toàn bộ số cây gỗ nằm trên diện tích đất rừng tự nhiên.
Hiện vụ việc đã được phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Đắk Lắk chuyển giao cho công an huyện Ea Leo.
Điều tra mở rộng.
Thuê xe taxi để vận chuyển thuốc lá lậu, hai đối tượng là Phạm Thị Viên và Lâm Quang Tấn.
Cùng ngụ tại phường Vĩnh Quang, thành phố Rạch Giá đã bị công an thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang phát hiện bắt giữ.
Khi tiến hành kiểm tra xe.
Taxi đang lưu thông trên đoạn đường Nguyễn Trung Trực thuộc phường Vĩnh Lạc, thành phố Rạch Giá.
Lực lượng công an đã bắt quả tang hai đối tượng trên cùng 4.000 gói thuốc lá ngoại nhập lậu hiệu Hero và Z.
Tại cơ quan công an, Viên khai nhận đã rủ ông Tấn cùng đi vận chuyển thuốc lá thuê.
Cho một đầu nậu từ thành phố Hà Tiên đến huyện Châu Thành, tỉnh Kiên Giang.
Nếu chót lọt thì mỗi chuyến sẽ được trả công 3 triệu đồng, Viên sẽ cho ông Tấn 200.000 đồng.
Với thủ đoạn tương tự thì Viên và Tấn đã thực hiện chót lọt rất nhiều chuyến hàng vận chuyển thuốc lá lậu từ trước đó.